Thanh toán ở mức thấp hơn 10% vào năm 2020. Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần, nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin tài chính 24/7. Lũy kế đến tháng 5 năm 2019 đã có 34 trên 127 doanh nghiệp cổ phần hóa thuộc danh mục phải cổ phần hóa.
Theo công văn số 991 ttg dmdn ngày mười tháng 7 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Như vậy, số lượng doanh nghiệp phải cổ phần hóa còn lại là 93 trên 127 doanh nghiệp.
Chiếm 73% kế hoạch đề ra.
Theo Bộ Tài chính, trong 5 tháng đầu năm đã có 9 doanh nghiệp thuộc danh mục thực hiện thoái vốn.
Giá trị là 759 tỷ đồng, thu về 1.657 tỷ đồng.
Trong đó đáng chú ý là Bộ Xây dựng đã thoái vốn tại Tổng công ty Viglacera với giá trị sổ sách là 690 tỷ đồng.
Thu về 1.587 tỷ đồng.
Lũy kế từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2019 đã thoái vốn nhà nước tại 87 đơn vị với giá trị là 4.549 tỷ đồng.
Thu về 8.765 tỷ đồng.
Đối với tình hình thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp ngoài danh mục.
Lũy kế từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2019, cả nước đã thoái vốn 3.785 tỷ đồng, thu về 110.392 tỷ đồng.
tổng cục hải quan vừa ban hành quyết định số một nghìn sáu trăm chín mươi năm về chính sách chất lượng và mục tiêu chất lượng giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
theo đó tổng cục hải quan đặt mục tiêu trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi phấn đấu xây dựng hải quan việt nam phát triển ngang bằng hải quan các nước asean bốn
Theo đó, Tổng cục Hải quan đặt mục tiêu trong giai đoạn 2019-2020 phấn đấu xây dựng Hải quan Việt Nam phát triển ngang bằng hải quan các nước ASEAN 4.
Theo đó, Tổng cục Hải quan cam kết áp dụng và cải tiến liên tục hệ thống quản lý chất lượng phù hợp với tiêu chuẩn ISO 9001:2008 trong mọi hoạt động.
Tiến tới chuyển đổi việc áp dụng hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc gia TCVN ISO 9001-2008 sang tiêu chuẩn quốc gia TCVN ISO 90.
Cải cách này nhằm đảm bảo các yêu cầu, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý, đáp ứng yêu cầu phát triển và hội nhập quốc tế, tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh, quá cảnh.
Thực hiện thu đúng, thu đủ, kịp thời và tăng cường chống thất thu ngân sách, phòng chống buôn lậu gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Thực hiện kỷ cương hành động hiệu quả, không ngừng đổi mới và nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, quản lý điều hành chuyên sâu.
Theo thông tin từ Bộ Tài chính vừa phát đi cho biết, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu BOG tính đến hết quý 1 năm 2019 hiện đang âm hơn 620 tỷ đồng.
Việc công khai quỹ bình ổn xăng dầu của Bộ Tài chính nhằm tiếp tục thực hiện nguyên tắc công khai, minh bạch trong điều hành giá xăng dầu.
Theo quy định tại Nghị định số 83 của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Theo báo cáo, số dư quỹ BOG xăng dầu tại thời điểm cuối năm 2018 là hơn 3.504 tỷ đồng.
Tổng số sử dụng quỹ BOG trong quý này là hơn 5.787 tỷ đồng.
Lãi phát sinh trên số dư quỹ dương trong quý 1 là hơn 3,4 tỷ đồng.
Quỹ BOG xăng dầu thời gian qua đã được sử dụng linh hoạt khi xét thấy giá trị cơ sở tăng cao.
Hoặc việc tăng giá xăng dầu có thể ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ cho phép sử dụng quỹ để bù đắp hết hoặc một phần chênh lệch này.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nước sản xuất dầu mỏ ngoài OPEC thông báo.
Sẽ nâng sản lượng dầu bắt đầu từ tháng 7 năm 2019 nhằm cân bằng thị trường và duy trì giá ở mức có thể.
Chấp nhận được. Theo kế hoạch, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nước sản xuất dầu ngoài OPEC.
Sẽ họp vào ngày 25-26 tháng 6 hoặc đầu tháng 7 tới để quyết định có nên gia hạn thỏa thuận hay không.
OPEC ước tính khối này cần sản xuất trung bình 30,52 triệu thùng một ngày trong năm 2000.
Để cân bằng thị trường dầu mỏ, thấp hơn 60 thùng một ngày so với mức được đưa ra hồi tháng trước.
Bất chấp các động thái hạn chế sản lượng của tổ chức này, giá dầu đã giảm xuống mức khoảng 62 đô la Mỹ một thùng.
So với mức đỉnh trên 75 đô la Mỹ một thùng ghi nhận hồi tháng 4 năm 2019, do những áp lực từ tranh chấp thương mại Mỹ-Trung và nguy cơ xảy ra.
Thoái kinh tế. OPEC ước tính khối này cần sản xuất trung bình 30,52 triệu thùng một ngày trong năm hai nghìn.
Để cân bằng thị trường dầu mỏ, thấp hơn 60.000 thùng một ngày so với mức được đưa ra hồi tháng trước.
Vừa qua, Giám đốc Hội đồng Kinh tế Quốc gia của Nhà Trắng Larry Kudlow nhận định.
Nền kinh tế Mỹ có khả năng vẫn đạt được tốc độ tăng trưởng 3% trong năm nay.
Thậm chí không cần tới thỏa thuận thương mại với Trung Quốc.
Tuy đưa ra nhận định về tăng trưởng của Mỹ năm 2019 là như vậy.
Nhưng ông Larry Kudlow cũng bày tỏ hy vọng Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Và hai bên có thể nối lại các cuộc đàm phán thương mại.
Căng thẳng thương mại Mỹ-Trung sẽ tái bùng phát hồi tháng trước sau khi Washington cáo buộc Bắc Kinh.
Đã rút lại các cam kết về việc tiến.
Hành thay đổi kinh tế mang tính cấu trúc.
Hiện Mỹ đã áp đặt mức thuế 25% đối với số hàng hóa giá trị 200 tỷ đô la Mỹ của Trung Quốc.
Cũng như đe dọa sẽ áp thuế lên tới 300 tỷ đô la Mỹ với số hàng hóa nhập khẩu còn lại.
Trừ phi hai bên đạt được thỏa thuận.
Trong khi đó thì Bắc Kinh đáp trả bằng cách áp thuế đối với 110 tỷ đô la Mỹ hàng hóa Mỹ. Thưa quý vị.
Thúc đẩy thanh toán điện tử hướng tới xã hội không tiền mặt là xu hướng phát triển tất yếu.
Trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nó tạo ra tác động kép vừa thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vừa hỗ trợ thực hiện chiến lược tài chính toàn diện.
Thông qua phổ cập dịch vụ ngân hàng tài chính.
Việt Nam đặt mục tiêu đến năm 2020, tỷ lệ không dùng tiền mặt chiếm hơn 30% trên tổng phương diện thanh toán.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt là một bước đi hướng đến phát triển chính phủ điện tử.
Nên đã có các quy định của pháp luật để hỗ trợ phương thức thanh toán này.
Cơ sở hạ tầng kỹ thuật phục vụ thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam.
Liên tục được tăng cường mở rộng.
Đến cuối năm 2018, toàn quốc có 18.587 cây ATM trải rộng khắp cả nước.
Máy POS, thẻ ngân hàng tiếp tục phát triển, lượng thẻ phát hành số lượng.
Và giá trị giao dịch thẻ tiếp tục tăng qua từng năm.
Thanh toán nội địa qua thẻ ngân hàng trong năm 2018 đạt khoảng 229,2 triệu lượt.
với tổng giá trị giao dịch khoảng 592 tỷ đồng.
Các ngân hàng thương mại đã tích hợp thêm nhiều tính năng tiện ích vào thẻ ngân hàng.
Để sử dụng cho chi trả.
Hàng hóa, dịch vụ tại điểm bán, thanh toán hóa đơn tiện ích, thanh toán mua hàng trực tuyến.
Đồng thời với việc nâng cao chất lượng dịch vụ, độ an toàn, bảo mật trong thanh toán thẻ.
Triển khai một cách sâu rộng tại tất cả sở ban ngành của mình và cũng khuyến khích.
Tất cả người dân và doanh nghiệp khi mà tiếp xúc và sử dụng dịch vụ hành chính công.
Sẽ sử dụng dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Theo số liệu từ một cuộc khảo sát của Ngân hàng Thế giới WB.
Ở một số quốc gia Đông Nam Á như Singapore, Thái Lan.
Hiện tỷ trọng dùng tiền mặt trên tổng phương tiện thanh toán ở khoảng từ 11 đến 17%.
Đối với Việt Nam, báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho thấy.
Ba tháng đầu năm 2019, hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng đã xử lý trên 37 triệu giao dịch.
Với giá trị gần 21 triệu tỷ đồng, tăng tương ứng khoảng 23% số giao dịch.
và 17% giá trị giao dịch so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Khảo sát của hãng kiểm toán PwC đối với 27 nước đã ghi nhận.
Việt Nam là thị trường tăng trưởng nhanh nhất về thanh toán di động.
trong năm hai nghìn mười tám
Với tỷ lệ người tiêu dùng thanh toán di động ở Việt Nam đã tăng từ 37% lên 61.
Đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo quyết định số 2545 QĐ-TTg với mục tiêu giảm sử dụng tiền mặt trong tổng phương tiện thanh toán.
Xuống dưới 10% vào năm 2020.
Bởi vậy, việc thúc đẩy thanh toán điện tử qua thương mại điện tử để phù hợp với kế hoạch tổng thể.
Phát triển thương mại điện tử sẽ được hỗ trợ bởi các yêu cầu 100% các siêu thị.
Trung tâm mua sắm và cửa hàng.
Phân phối tích hợp thiết bị đầu cuối thanh toán để cho phép khách hàng tiến hành thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngoài ra, 70% các nhà cung cấp dịch vụ điện nước và viễn thông có thể chấp nhận thanh toán hóa đơn không dùng tiền mặt.
Trong khi 50% hộ gia đình và cá nhân ở các thành phố lớn được khuyến khích không sử dụng tiền mặt để mua sắm và chi tiêu.
Thứ nhất là xây dựng các nghị định về thanh toán không dùng tiền mặt và thanh toán tiền mặt.
Thứ hai là tiếp tục hoàn thiện cơ sở hạ tầng, phải tăng cường công tác an ninh an toàn bảo mật và đảm bảo quyền lợi hợp pháp của người sử dụng.
Để tiến tới xã hội không dùng tiền mặt, Ngân hàng Nhà nước định hướng xây dựng, sửa đổi, bổ sung hành lang pháp lý cho hoạt động ngân hàng nói chung.
Và hoạt động thanh toán nói riêng, đáp ứng yêu cầu đối với các mô hình kinh doanh và sản phẩm dịch vụ mới trên nền tảng công nghệ thông tin.
Trong đó tập trung vào ngân hàng số, thanh toán số, xây dựng hạ tầng thanh toán quốc gia, xử lý thanh toán theo thời gian thực.
vận hành liên tục, đáp ứng tốt nhu cầu ngày càng tăng của người tiêu dùng trong nền kinh tế số.
Đặc biệt có khả năng kết nối, tích hợp và xử lý thanh toán cho tất cả các đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Ngân hàng Nhà nước cũng thúc đẩy đổi mới sáng tạo, ứng dụng thành tựu cách mạng 4.0 trong ngành ngân hàng.
Tăng cường hợp tác ngân hàng với các trung gian thanh toán để tạo sự phát triển năng động, bứt phá trong hoạt động ngân hàng.
Gia tăng lợi ích và sự hài lòng của khách hàng, đồng thời bảo đảm an ninh an toàn hệ thống công nghệ thông tin trong ngành ngân hàng.
Bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của khách hàng.
Thưa quý vị, khởi nghiệp sáng tạo trong học sinh, sinh viên, từ việc lên ý tưởng.
Chuyển thành một dự án đòi hỏi nỗ lực không ngừng trong quá trình học tập, nghiên cứu, sáng tạo.
Để hiện thực các dự án thì cần sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ sở đào tạo trong việc xây dựng hệ thống sinh thái khởi nghiệp.
Với môi trường nghiên cứu sáng tạo năng động và hơn nữa là sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp đỡ đầu.
Đề án hỗ trợ học sinh, sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê duyệt.
Nhằm mục đích thúc đẩy kinh tế khởi nghiệp của học sinh, sinh viên và trang bị các kiến thức.
Kỹ năng về khởi nghiệp cho học sinh sinh viên trong thời gian học tập tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Cụ thể đến năm 2020, 100% các trường cao đẳng và trường trung cấp có kế hoạch triển khai công tác hỗ trợ học sinh.
Sinh viên khởi nghiệp, dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên được hỗ trợ đầu tư từ nguồn kinh phí phù hợp.
Đây sẽ là nơi mà bọn em sẽ là lần đầu tiên tiếp xúc với khởi nghiệp, cũng là nơi để tích lũy kinh nghiệm, học tập kinh nghiệm.
Từ những cái bạn đi trước, những anh chị đi trước, những cái nhà đầu tư.
Hỗ trợ khởi nghiệp sinh viên về các mặt như địa điểm, cơ sở vật chất hay các chuyên gia tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp.
Cũng như là mong muốn kết nối được với nhiều doanh nghiệp hơn nữa trong quá trình ươm tạo, nuôi dưỡng, phát triển ý tưởng.
Các quyết định mang tính chiến lược từ chính phủ đã tạo lực đẩy khiến các trường đại học chú trọng hơn.
Trong việc đào tạo khởi nghiệp cho sinh viên. Cụ thể, những buổi hội thảo ở nhiều cấp độ khác nhau.
Hoặc các buổi tư vấn, giao lưu giữa chuyên gia và sinh viên đã được tổ chức để bàn về vấn đề khởi nghiệp.
Tổ chức nhiều cuộc thi dành cho sinh viên để khơi dậy tinh thần khởi nghiệp, thành lập các câu lạc bộ khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, một số trường đưa khởi nghiệp trở thành một môn học tự chọn hoặc bắt buộc trong chương trình học.
Mở mã ngành mới chuyên đào tạo khởi nghiệp. Song, có thể thấy hầu hết những hoạt động này đều chưa mang lại hiệu quả.
Sinh viên được truyền cảm hứng, nhưng đó chỉ là cảm xúc nhất thời, các dự án khởi nghiệp phần lớn vẫn nằm trên giấy chứ khó đưa vào thực tế. Đẩy mạnh cái gắn kết giữa trường đại học với doanh nghiệp và thậm chí là tạo ra được một cái hứng khởi cho các em sinh viên trung học phổ thông, và từ đấy mở rộng các cái phương pháp mà gắn với thực tế, ví dụ như STEM chẳng hạn, để làm sao cái.
Thực tế cho thấy, khởi nghiệp nói chung và khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ nói riêng có tỷ lệ thành công khá thấp.
Người khởi nghiệp cần trang bị cho mình không chỉ kiến thức mà còn cả ý chí kiên định và khát khao thành công.
Song, nếu các trường đại học làm đơn lẻ một mình thì kết quả đạt được chắc chắn sẽ không cao.
Mục tiêu của Bộ Giáo dục và Đào tạo là nâng cao tinh thần khởi nghiệp của sinh viên trong các trường đại học trên cả nước.
Đồng thời, hình thành đội ngũ huấn luyện viên khởi nghiệp chuyên nghiệp có trình độ cao để thực hiện công tác đào tạo về khởi nghiệp trong các trường đại học. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây. Chúng tôi rất mong.